Phiên xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm trong vụ án Tập đoàn Dầu khí Việt Nam thất thoát 800 tỷ.
Khi đầu tư vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank đã bị tạm dừng vì có tình tiết mới phát sinh.
Trong phiên xử sáng nay, tòa tiến hành xét hỏi, làm rõ hành vi của bốn cựu thành viên Hội đồng thành viên PVN.
Gồm các ông Vũ Khánh Trường, Nguyễn Xuân Thắng, Nguyễn Thanh Liêm và Phan Đình Đức và làm rõ các nội dung kháng cáo.
Tại tòa, bị cáo Vũ Khánh Trường thừa nhận lần góp vốn thứ ba 100 tỷ đồng vào Ocean Bank là sai, nhưng hai lần góp vốn trước đó là đúng.
Bị cáo này xin giảm hình phạt với lý do không phụ trách lĩnh vực nên không biết ở thời điểm này, luật các tổ chức tín dụng đã có hiệu lực pháp luật.
Bị cáo Trường còn xin miễn trách nhiệm bồi thường dân sự cho PVN.
Bị cáo Nguyễn Xuân Thắng kháng cáo xin được cải tạo ngoài xã hội và không phải chịu trách nhiệm bồi thường vì hành vi cố ý làm trái không còn quy định trong Bộ luật hình sự.
Tiếp đó, hội đồng xét xử hỏi các bị cáo, người có quyền lợi liên quan đến quá trình PVN đã góp vốn 3 lần với tổng số tiền 800 tỷ đồng để nắm giữ 20% vốn điều lệ tại Ocean Bank.
Tuy nhiên, đầu giờ chiều phiên xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đề nghị hội đồng xét xử tạm dừng phiên tòa để hội ý do có tình tiết mới phát sinh.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử tuyên bố tạm dừng phiên tòa theo đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát. Phiên tòa sẽ được mở lại.